Hồ Ba Bể ở tỉnh Bắc Cạn là một trong 20 hồ nước ngọt đặc biệt của thế giới.
Là danh lam thắng cảnh được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt.
Xung quanh hồ Ba Bể có hàng trăm hộ dân đang sinh sống, kinh doanh dịch vụ du lịch.
Nhưng khu vực này chưa có hệ thống thu gom xử lý nước thải sinh hoạt.
Dẫn đến nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Cạn.
Đây là dòng nước thải sinh hoạt, nước thải chăn nuôi của người dân sinh sống.
Ở bờ hồ Ba Bể thải trực tiếp ra môi trường.
Khi trời mưa, lượng nước thải này đều chảy xuống hồ Ba Bể.
Hiện nay sống xung quanh bờ hồ Ba Bể có khoảng 300 hộ.
Toàn bộ khu vực này chưa được đầu tư xử lý nước thải sinh hoạt tập trung.
Trong khi đó, rác thải rắn chủ yếu do người dân tự xử lý.
Thông qua các lò đốt rác hộ gia đình nên không bảo đảm về môi trường.
Ngoài ra, khu vực đầu nguồn những dòng sông cung cấp nước cho hồ Ba Bể.
Rác thải sinh hoạt của nhiều khu dân cư và chợ đầu mối.
Theo dòng nước đổ rồn vào hồ.
Tốc độ phát triển như bây giờ thì nếu mà chúng ta không làm tốt.
Về vấn đề mà thu gom xử lý rác thải, xử lý nước thải.
Thì rất là khó khăn.
Cái vấn đề này địa phương cũng rất là trăn trở.
Củng cố lại cái tổ chức bộ máy của ban quản lý du lịch Hồ Ba Bể.
Trên cơ sở nghị quyết Hội đồng dân tỉnh vừa qua đã tăng cái mức phí.
Thu từ du lịch để trích lại.
Thì chúng tôi sẽ cơ cấu lại bộ máy này để cái vai trò hoạt động.
Của ban quản lý hồ du lịch của hồ Ba Bể sẽ thực hiện thêm một số chức năng.
Trong đó có công tác quản lý về môi trường, hướng dẫn du lịch.
Hiện nay chưa có đánh giá cụ thể về mức độ ô nhiễm.
Nhưng với thực trạng như hiện nay, theo thời gian, thắng cảnh Hồ Ba Bể.
Sẽ bị ảnh hưởng lớn về môi trường sinh thái, tác động tiêu cực cảnh quan.
Và hiệu quả kinh doanh du lịch.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn cần dành kinh phí để xây dựng hệ thống thu gom nước thải.
Xử lý rác thải để bảo vệ khu du lịch này.